Tại thành phố Phố Mới, tỉnh Bình Dương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Bình Dương về tình hình kinh tế xã hội năm 2015.
Năm 2016, tổng sản phẩm trong tỉnh GDP tăng 8,5% so với năm 2015.
Thu ngân sách đạt 40.000 tỷ đồng, đạt 106% dự toán trung ương giao.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 108,6 triệu đồng.
Công nghiệp vẫn giữ vững tốc độ tăng trưởng khá.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt 24,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,4% và kim ngạch nhập khẩu ước đạt 20,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 16.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua, đồng thời yêu cầu tỉnh chỉ đạo quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh phát triển công nghiệp, đặc biệt công nghiệp công nghệ cao.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường trong các khu công nghiệp và khu vực nông thôn, chú trọng công tác quy hoạch và phát triển đô thị.
Trong cái định hướng mới, Bình Dương làm được cái gì phát triển tốt hơn, định hướng tốt hơn.
Đây là câu hỏi lớn đặt ra để Bình Dương có thể đi đầu, dẫn dắt.

điều gì đang thay đổi công nghiệp phát triển kinh tế công nghiệp
Vấn đề là chỗ đó không gì chứ không phải là.

Nam Bộ. Đấy, chúng ta hiểu điều đó.
Thủ tướng hy vọng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương sẽ có những bước phát triển vượt bậc hơn nữa, kinh tế tăng trưởng nhanh, bền vững, thu hút nhiều dự án FDI để tạo bước đột phá trong công nghiệp trong năm tới.